Bệnh viện Mắt Trung ương cho biết, bệnh viện đã tiến hành ghép giác mạc của cháu bé Hải An 7 tuổi cho hai bệnh nhân khác.
Ca phẫu thuật đã được tiến hành trong chiều nay.
Giác mạc của cháu Hải An được gia đình hiến tặng sau khi cháu bé qua đời vì căn bệnh ung thư.
Các bác sĩ Bệnh viện Mắt Trung ương đã hội chẩn cho 4 bệnh nhân bị bệnh lý giác mạc.
Đang chờ được ghép để chọn người thích hợp nhất với giác mạc của em bé.
Tiêu chuẩn đầu tiên được các bác sĩ cân nhắc lựa chọn là ưu tiên người bị hỏng cả hai giác mạc.
Vì vậy, giác mạc của em bé được quyết định ghép cho cả hai trường hợp.
Một người 73 tuổi bị sẹo giác mạc ở cả hai mắt, chỉ phân biệt được sáng tối.
Và một người 42 tuổi bị đục giác mạc bẩm sinh, thị lực chỉ đếm được ngón tay của mình.
Đây là hai trong số hơn 1.000 bệnh nhân đang chờ ghép giác mạc tại Bệnh viện Mắt Trung ương đến thời điểm hiện tại.
Sau ca ghép trong khoảng một tiếng vào chiều ngày hôm nay.
Cả hai trường hợp có thể nhìn rõ hơn bằng một mắt.
Các bác sĩ Bệnh viện Mắt Trung ương đang cố gắng trong thời gian sớm nhất.
Thực hiện ca phẫu thuật để có thể mang ánh sáng đến cho những người thiệt thòi theo như di nguyện của em bé.